Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp. Dự phiên họp còn có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an thay mặt cơ quan soạn thảo trình bày tờ trình và tiếp thu ý kiến của các đại biểu. Nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình với tờ trình của Chính phủ với các quy định điều chỉnh tập trung 3 chính sách gồm hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an, thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất.

Trình và thông tin thêm xung quanh một số vấn đề đại biểu nêu, đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến đóng góp của các đại biểu, tiếp tục rà soát, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để hoàn thiện dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 tới. Chiều ngày hôm nay, dự và phát biểu tại lễ ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược.
Giữa công ty cổ phần viễn thông di động toàn cầu Bộ Công an.
Và Tổng công ty Hạ tầng mạng Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng, góp phần thúc đẩy mạnh mẽ.
Đối với mối quan hệ phối hợp hợp tác giữa Gtel Mobile và các đơn vị thành viên của VNPT.
Cụ thể hóa, triển khai có hiệu quả thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an.
Với tập đoàn VNPT vừa được ký kết vào ngày 27 tháng 4 vừa qua.
Hai đơn vị thỏa thuận hợp tác với nhiều nội dung trọng tâm.
Cụ thể, liên quan đến việc chia sẻ cơ sở hạ tầng viễn thông, hợp tác chia sẻ băng tần 4G.
Nghiên cứu hợp tác triển khai mạng 5G trên cơ sở băng tần được cấp theo quy định.
Hợp tác, sử dụng chung hạ tầng và hỗ trợ quảng bá sản phẩm dịch vụ.
Trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực.
Hai bên hướng tới việc đồng hành trên nhiều lĩnh vực, phát huy thế mạnh sẵn có.
Cung cấp các giải pháp chuyển đổi số toàn diện và các dịch vụ kỹ thuật công nghệ.
Viễn thông thiết yếu phục vụ tổ chức và người dân.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong nhiều năm qua, các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam đã có quan hệ phối hợp thường xuyên, chặt chẽ.
Góp phần tích cực thực hiện chủ trương chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, xã hội số, kinh tế số.
Để thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác chiến lược vừa được ký kết.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và tập đoàn VNPT khẩn trương chỉ đạo các đơn vị trực thuộc xây dựng kế hoạch triển khai.
Với từng công việc, nhiệm vụ cụ thể, xác định rõ tiến độ, sản phẩm đạt được.
Trách nhiệm cụ thể của từng bên và cơ chế đôn đốc bảo đảm việc thực hiện.
Hai bên thường xuyên trao đổi, đánh giá tình hình, kết quả thực hiện thỏa thuận.
Cùng nhau tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để quan hệ phối hợp.
Hợp tác giữa Gtel Mobile và VNPT ngày càng chặt chẽ, hiệu quả, đem lại lợi ích thiết thực.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình hiện nay.
Cũng như phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế, xã hội, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng trong ngày hôm nay tại thành phố Đà Lạt, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác bồi dưỡng kiến thức quản lý nhà nước.
Về hoạt động báo chí xuất bản và nghiệp vụ báo chí trong lực lượng công an nhân dân năm hai nghìn.
Dự và khai mạc lớp tập huấn có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và khoảng 200 học viên đến từ các đơn vị thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và đại diện công an các tỉnh thành phố phía Bắc tham dự.
Phát biểu khai mạc hội nghị tập huấn, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Hội nghị tập huấn nhằm trang bị những kiến thức mới, chuyên sâu về quản lý nhà nước và nghiệp vụ báo chí truyền thông.
Nhất là những nội dung trong công tác phối hợp, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân.
Đáp ứng xu thế truyền thông hiện đại, phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cụ thể, từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 5, các học viên được truyền đạt nhiều chuyên đề quan trọng.
Cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện, một số lưu ý trong công tác phối hợp tuyên truyền và kênh truyền hình chuyên biệt về an ninh trật tự.
Kỹ năng làm báo trong thời đại công nghệ 4.0, nhất là các kỹ năng phỏng vấn báo chí, kỹ năng sản xuất tin hiện trường và sản xuất phóng sự.
Sản xuất tác phẩm báo chí bằng điện thoại thông minh và chuyên đề đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Cũng trong khuôn khổ của hội nghị, các học viên sẽ đi tham quan trải nghiệm thực tế, giao lưu văn hóa cổng chiêng với bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua, khi đang tắm biển Lăng Cô, ba du khách Hà Nội bị đuối nước.
Không quản ngại sóng lớn nguy hiểm, Trung tá Đinh Viết Trung, giám đốc nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô và 4 nhân viên.
Nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô thuộc phòng hậu cần công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã hai lần nhanh chóng bơi ra khu vực có người bị nạn để đưa ba du khách vào bờ an toàn.
Tiến hành sơ cứu tại chỗ, cứu sống các nạn nhân. Trước hành động dũng cảm cứu giúp người bị đuối nước, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Thư khen nêu rõ, sự có mặt kịp thời cứu giúp người bị nạn của cán bộ nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô thể hiện tinh thần dũng cảm.
Không quản ngại gian khổ hy sinh, bất chấp hiểm nguy cứu người bị nạn, thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh tốt đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận và biểu dương khen ngợi Trung tá Đinh Viết Trung và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô về hành động dũng cảm cứu người bị đuối nước.
Những tấm gương mưu trí dũng cảm trong công tác chiến đấu, gương người tốt việc tốt như Trung tá Đinh Viết Trung và nhân viên nhà nghỉ dưỡng Lăng Cô.
Đã và đang góp phần lan tỏa hình ảnh người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, cái tên Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã không còn xa lạ với người dân bởi Việt Nam đã từng thông báo đây là tổ chức khủng bố.
Và mới đây thì tổ chức này đã gây bức xúc trong nhân dân khi sử dụng thông tin dữ liệu của cá nhân để thực hiện hành vi chống phá.
Cụ thể sẽ được biên tập viên Nam Hà trình bày trong chuyên mục nhận diện và đấu tranh ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do đối tượng Đào Minh Quân cầm đầu được thành lập tại Mỹ.
Tiền thân là tổ chức Tân Dân Chủ, chuyên hoạt động chống phá nhằm lật đổ chính quyền.
Phá hoại sự ổn định phát triển của đất nước bằng bạo động vũ trang.
Bộ Công an đã từng thông báo Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là một tổ chức khủng bố.
Người nào có hành vi tham gia, tuyên truyền, lôi kéo, xúi giục người khác tham gia, tài trợ, nhận tài trợ.
Tham gia các khóa đào tạo huấn luyện do tổ chức này thực hiện là phạm tội và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đào Minh Quân đã cùng các đối tượng tham gia tổ chức này thường xuyên tuyên truyền.
Xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam, lôi kéo móc nối, thành lập tổ chức.
Phát triển lực lượng trong nước và tiến hành đưa người từ nước ngoài về Việt Nam chỉ đạo thực hiện các hoạt động chống phá.
Và gần đây nhất, tổ chức này đã lợi dụng mạng xã hội để thu thập, đánh cắp thông tin cá nhân của công dân trong nước.
Nhằm phục vụ những mục đích phản động.
Để lôi kéo người dân tham gia, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã dựng lên các chiêu trò.
Như hứa hẹn phong chức tước, bổ nhiệm chức vụ cho các thành viên. Đồng thời, tổ chức này còn vẽ ra nhiều dự án cùng những lời hứa sẽ cấp đất, xây nhà để đánh vào lòng tham của một số người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết.
đồng thời tổ chức này còn vẽ ra nhiều dự án cùng những lời hứa sẽ cấp đất xây nhà

Một số đông ở cộng đồng người Việt Nam nhẹ dạ cả tin ủng hộ cái tổ chức này.
Về thực lực thì tôi cho đây là một tổ chức tuy không có thực lực lớn.
Nhưng hoạt động theo phương thức rất manh động, khủng bố và phá hoại.
Gần đây nhất, 12 bị cáo tham gia tổ chức khủng bố này đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tuyên phạt thích đáng về hành vi phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Khi được nói lời cuối cùng.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi, thừa nhận sai lầm và mong muốn hội đồng xét xử xem xét khoan hồng.
Khi lượng hình và hứa sẽ không bao giờ tái phạm.
Tuy nhiên mới đây, tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lại tiếp tục tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia cái gọi là trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Điều đáng nói là chúng đã triệt để lợi dụng dữ liệu thông tin cá nhân của người dân.
Để thực hiện hoạt động này.
Gần đây, một số người dân trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc có đơn trình báo cơ quan công an.
Về việc thông tin cá nhân của họ bị các đối tượng của tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời sử dụng để đăng ký vào các hoạt động.
Như trưng cầu dân ý, bầu đối tượng cầm đầu là Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Điều này khiến người dân vô cùng bức xúc và đã phối hợp với cơ quan chức năng.
Để làm rõ hành vi của các đối tượng phản động.
Sự việc cũng cho thấy người dân giờ đây đã chủ.
Động nhận diện và kiên quyết đấu tranh với những hoạt động chống phá.
Từ các tổ chức khủng bố.
Hoạt động trưng cầu dân Ý, bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Cấp phát nhà, cấp phát việc làm miễn phí nhằm thu hút người dân tham gia, ủng hộ.
Là chiêu trò mà tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã sử dụng nhiều lần.
Tuy nhiên, bên cạnh thông tin trưng cầu dân ý thì ngay tại trang web của tổ chức này.
Lại đăng tải loạt nội dung xúc phạm lãnh tụ.
Và nhiều hành động phản động khác.
Điều đó cho thấy bộ mặt thật của tổ chức khủng bố này nên đã vấp phải sự phản đối của người dân. Không có ai tin theo, vì thế tổ chức khủng bố này đã sử dụng chiêu thức khác bằng cách.

bằng cách thu thập và đánh cắp thông tin cá nhân để phục vụ mục đích phản động
Qua điều tra, lực lượng công an xác định các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn để thu thập và đánh cắp thông tin cá nhân.
Như mạo danh cơ quan chức năng đề nghị người dân cung cấp thông tin cá nhân.
Tìm kiếm các giấy tờ người dân để lộ trên mạng xã hội, sử dụng tin tặc tấn công, đánh cắp thông tin.
Sau đó, các thông tin cá nhân này được cung cấp cho tổ chức phản động để điền vào bản đăng ký tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu đối tượng cầm đầu là Đào Minh Quân.
Làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Đây là các hành vi tiếp tay cho tổ chức khủng bố của số phần tử xấu hiện đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thực tế, khi các tổ chức khủng bố sử dụng thông tin cá nhân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Sẽ không chỉ gây ảnh hưởng đến an ninh quốc gia mà còn ảnh hưởng đến đời sống.
Vi phạm quyền con người, quyền công dân của chính những người dân bị lộ lọt dữ liệu cá nhân.
Cái việc đấy gây ra rất nhiều hệ lụy đối với người bị lộ lọt cái dữ liệu và thông tin cá nhân. Tội phạm khi sử dụng cái dữ liệu trên mạng.
Như là một thông tin để bôi nhọ, để đưa tin giả làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cái người có thông tin bị lộ lọt.
Khi người dân đã nhận diện được hành vi chống phá của các đối tượng phản động thì dù sử dụng thủ đoạn chiêu trò gì.
Tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời cũng phải nhận lấy sự thất bại.
Với tinh thần đoàn kết dân tộc, có trách nhiệm trong bảo đảm an ninh quốc gia.
Những người dân vốn là nạn nhân bị khai thác dữ liệu cá nhân đã đưa những đối tượng thực hiện hành vi này ra xử lý trước pháp luật.
đối với lại người dân những người hiện nay sử dụng các nền tảng trên mạng internet trên không gian mạng thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị
Nền tảng trên mạng internet, trên không gian mạng thì trước tiên chúng tôi cũng khuyến nghị.
Chúng ta không đánh đổi cái tiện ích về mặt công nghệ, về mặt đời sống.
Đối với việc mà có những đơn vị họ thu thập thông tin của mình thì cũng phải hết sức cân nhắc.
Chẳng hạn như đơn giản thôi, khi chúng ta đi ra siêu thị, điền thông tin nhà riêng, thông tin hộ khẩu, thông tin số điện thoại, thông tin ngày tháng năm sinh là những cái chúng ta cũng phải hết sức cân nhắc.
Thực tế, dù ở quốc gia nào thì công nghệ phát triển để giúp nâng cao đời sống người dân. Mạng xã hội phát triển để giúp kết nối mọi người.
Chứ không phải là phương tiện để các thế lực phản động sử dụng nhằm chia rẽ, phá hoại nền độc lập của đất nước và cuộc sống bình yên của nhân dân. 48.
Năm đã trôi qua kể từ khi đất nước thống nhất, non sông thu về một mối, người dân Việt Nam đi vào thời kỳ hòa bình ổn định.
Tuy nhiên, tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời vẫn tiếp tục mù quáng theo đuổi mục đích chống phá vô nghĩa.
Thì sẽ càng lạc lõng và lùi dần ở phía sau trong sự phát triển của đất nước.
Từ thủ đoạn sử dụng thông tin cá nhân để chống phá của tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Người dân cần tỉnh táo, nâng cao cảnh giác, nhất là khi sử dụng mạng xã hội, theo dõi thông tin trên mạng internet.
Nâng cao ý thức trách nhiệm trong bảo vệ thông tin cá nhân, dữ liệu điện tử.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân cho các đối tượng xấu, không nên đăng tải hình ảnh giấy tờ cá nhân lên các ứng dụng mạng xã hội.
Chỉ cung cấp xuất trình giấy tờ cá nhân khi cơ quan nhà nước có thẩm quyền và lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình.
Cung cấp thông tin, sử dụng các dịch vụ công, xác thực điện tử từ các ứng dụng tin cậy.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng tham gia các tổ chức phản động khủng bố.
Cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an gần nhất để phối hợp xử lý.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã.